Mấy ngày qua trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh liên tục xảy ra những cơn mưa lớn bất ngờ.
Làm ngập úng nhiều nơi và thiệt hại không nhỏ về tài sản.
Cũng như gây khó khăn cho việc đi lại, làm ăn, sinh hoạt của hàng triệu người dân.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được sau cơn mưa kéo dài 1 giờ đồng hồ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Mưa ở thành phố Hồ Chí Minh ngày càng diễn biến thất thường, thậm chí khác với quy luật hàng năm.
Từ tháng 1 cho đến tháng 4, tức là trong cái thời điểm mùa khô hàng năm ấy.
Thì ở mức trung bình nhiều năm thì nó chỉ trên dưới 100 mm.
Nhưng mà năm nay thì có một số những cái điểm ví dụ như quận 9 hay là Tân Bình, Thủ Đức, Bình Tân vân vân.
Thì tổng lượng mưa trên 300 mm, tức là gấp 3 4 lần so với lại trung bình nhiều năm.
Và cái số ngày mưa xảy ra cũng rất là nhiều so với trung bình nhiều năm.
Chúng tôi thống kê thì đầu tháng 1 cho đến cuối tháng 4 thì đã có những cái điểm mà lên đến.

Những cái mà diễn biến về mưa trái mùa năm nay là hết sức là bất thường so với lại trung bình nhiều năm đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Mưa thất thường, lượng mưa lớn đã gây không ít thiệt hại và khó khăn cho người dân sinh sống ở thành phố này.
Mùa mưa ở đây còn kéo dài đến cuối tháng 10 nên tình trạng ngập úng sẽ còn tiếp tục xảy ra.
Trong khi hệ thống chống ngập của thành phố vẫn chưa được cải thiện.
Năm nay, theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng có khả năng hứng chịu bão và áp thấp nhiệt đới từ Biển Đông rất lớn.
Điều đầu tiên là người dân nên theo dõi về các cái bản tin dự báo thời tiết của chúng tôi hàng ngày.
Tránh cái trường hợp mà khi vừa mưa xảy ra, nước nó dâng lên, nó làm hư hại các thiết bị điện cũng như là các cái tài sản.
Người sản xuất về nông nghiệp, về cây hoa màu các thứ thì cũng cần phải theo dõi liên tục về thời tiết.
Để có cái kế hoạch chăm bón cũng như là thu hoạch để tránh những cái tác hại.
Trước những hình thái thời tiết thay đổi bất lợi, các nhà quản lý và người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Cần chủ động hơn và có những phương án phòng tránh để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.